Ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội bắt đầu tiến hành xét xử phúc thẩm bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Housing Group và các đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn, Hà Nội.
Hội đồng xét xử phiên tòa phúc thẩm gồm 3 thành viên, chủ tọa là thẩm phán Nguyễn Văn Sơn.
Đại diện cơ quan giữ quyền công tố tại tòa là hai kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Ngoài ra còn có 18 luật sư tham gia bào chữa, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tháng 10 năm 2017, tòa sơ thẩm đã tuyên bị cáo Châu Thị Thu Nga án chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chín đồng phạm của bà Châu Thị Thu Nga lĩnh án từ 36 tháng tù treo đến 7 năm tù giam.
Sau đó cả 10 bị cáo lần lượt gửi đơn kháng án.
Tính đến thời điểm hiện tại, bị cáo Đinh Phúc Tiếu, nguyên Phó Tổng Giám đốc Housing Group đã rút đơn kháng cáo.
Trong đơn kháng cáo, bà Nga cho rằng mức án trung thân đã tuyên là quá nặng và quy kết không đúng tội danh.
Ngoài ra, cựu đại biểu Quốc hội cho rằng bản thân không phải là kẻ chủ mưu lừa đảo khách hàng mua dự án B5 Cầu Diễn.
Về phần dân sự, nữ bị cáo tòa sơ thẩm buộc bà Châu Thị Thu Nga phải bồi thường 54 tỷ đồng là không đúng.
Theo bà Nga, chủ thể vụ án là Housing Group chứ không phải cá nhân bị cáo này.
Những bị cáo còn lại gồm các nguyên lãnh đạo Housing Group cũng kháng cáo kêu oan, xin giảm nhẹ hình phạt hoặc mong được hưởng án treo.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 10 ngày.